các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trần Đắc Phu, cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Bộ Y tế cho biết.
Khi thực hiện mở cửa để các hoạt động trở lại bình thường.
Thì chúng ta phải chấp nhận số ca mắc có thể tăng.
Do đó, người dân không nên hoang mang khi hàng ngày vẫn có thông báo về các ca Covid-19 mới.
Các ổ dịch ở đâu đó.
Hiện virus SARS-CoV-2 đã tồn tại trong cộng đồng trên diện rộng.
Nên việc một ngày sạch Covid-19 là chưa thể xảy ra trong thời gian tới.
Mục tiêu lớn nhất của chúng ta hiện nay là đẩy mạnh tiêm phủ vaccine covid mười chín.
Để tăng cường miễn dịch cộng đồng, đồng thời giảm người mắc COVID-19 bị triệu chứng nặng, giáo sư Fu nói.
Trước đó, Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn nhận định với diễn biến dịch bệnh hiện nay.
Tiêu chí đánh giá 100.000 ca Covid-19 mới một tuần không còn quá quan trọng.
Xu hướng hiện nay là tập trung đánh giá tỷ lệ bệnh nhân nặng, nhập viện, tử vong.
Và tình hình đáp ứng thu dung điều trị của các địa phương để đánh giá tình hình dịch bệnh.
Theo đó, ngành y tế sẽ khuyến khích người dân tự phát hiện bản thân.
Và người nhà nhiễm covid mười chín bằng test nhanh, thông báo cho cơ quan y tế để quản lý và tự cách ly.
Chỉ khi có triệu chứng mới cần đến bệnh viện điều trị.
Để thích ứng hơn với tình hình dịch Covid-19 hiện nay, Thứ trưởng Sơn cho biết.
Vài ngày nữa, tức cuối tháng 11, Bộ Y tế sẽ có một số điều chỉnh trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời, Cục Quản lý Môi trường Y tế phối hợp với một số cục.
Vụ của Bộ Y tế đang xây dựng chiến lược tổng thể phòng COVID-19.